Thưa quý vị, 50 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Ấn Độ Dương.
Khu công nghiệp Thốt Nốt, phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Nghi bị ngộ độc thực phẩm phải nhập viện cấp cứu vào chiều ngày hôm qua.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Trước đó vào bữa trưa qua, nhiều công nhân ăn trưa với món chay nấm bào ngư xào tàu hũ.
Sau đó hơn 50 công nhân nhập viện cấp cứu đều trong tình trạng chóng mặt.
Buồn nôn, đau bụng, nghi ngộ độc thực phẩm nhưng chưa ghi nhận ca sốc.
Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang huy động hơn 35 bác sĩ điều dưỡng của bệnh viện.
Tiến hành khám, lấy dấu hiệu sinh tồn, truyền dịch, lấy máu xét nghiệm.
Đo huyết áp, bù điện giải cho các bệnh nhân.
Sau khi cấp cứu và điều trị tích cực, nhiều công nhân đã hồi phục sức khỏe.
Bệnh viện cho xuất viện.
Hiện tại còn nhiều bệnh nhân khác tiếp tục được theo dõi và điều trị tại bệnh viện.
Tại thị trấn Đồng Đăng, các trinh sát phòng cảnh sát kinh tế đã phát hiện.
Đối tượng chạy xe mô tô với tốc độ cao chở các thùng hàng ở phía sau.
Khi thấy tổ công tác thì đối tượng đã cắt bỏ thùng hàng và tăng tốc bỏ chạy.
Tăng vật thu giữ là hàng hóa vô chủ gồm 98 chiếc điện thoại di động các loại.
Do Trung Quốc sản xuất ước tính trị giá trên 40 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác đã bắt giữ lô hàng hóa vô chủ gồm 900 chiếc màn hình.
Điện thoại di động nhập lậu từ Trung Quốc.
Trị giá trên 50 triệu đồng.
Vào ngày 11 tháng 12, tại khu ga thị trấn Đồng Đăng, lực lượng công an tiếp tục giữ lô hàng hóa.
Gồm 40 chiếc máy tính xách tay đã qua sử dụng trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Và tất cả đều là hàng hóa vô chủ.
Công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đơn vị vừa phát hiện bắt quả tang.
Nhóm gồm 6 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Cụ thể tại quán cà phê Hương Thảo Nguyên thuộc phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà.
Công an thị xã Hương Trà bắt quả tang nhóm 6 đối tượng là Nguyễn Văn Hiếu, Trần Công Bảo Huy.
Trịnh Công Trường, Lê Văn Nghĩa, Trần Đức Rin, Hoàng Nhật Linh cùng chú tại thị xã Hương Trà.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường thu giữ tổng số tiền gần 50 triệu đồng.
Hai điện thoại di động cùng nhiều tăng vật mà các đối tượng dùng để tổ chức đánh bạc.
Khi thấy người bị tai nạn giao thông đang cấp cứu tại bệnh viện nhưng không có người thân ở bên cạnh.
Một chiến sĩ công an đã tình nguyện.
Ở bên ân cần chăm sóc và tìm cách thông tin cho gia đình người bị nạn đến.
Anh Idut Nie ở xã Gia Hồ, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Trong một lần đi làm dãy về đã bị tai nạn giao thông nguy kịch đến tính mạng.
Sau đó, anh Idut Nie được người dân đưa vào bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên để cấp cứu.
Tuy nhiên, anh Idut vẫn hôn mê và không có một người thân nào ở bên cạnh.
Tình cờ thời điểm này, Thượng úy Phạm Việt Đức.
Cán bộ công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đến thăm người nhà đang điều trị tại bệnh viện này.
Thấy tình cảnh như vậy, đồng chí Đức đã xin phép đơn vị ở lại cùng với các y bác sĩ tại bệnh viện.
Để ân cần chăm sóc cho anh Idut Nie và chụp ảnh anh đưa lên mạng xã hội Facebook.
Với hy vọng sẽ nhanh chóng thông tin tìm được người nhà của nạn nhân.
Trong quá trình mà người nhà chưa lên thì tôi cũng có hỗ trợ chỗ bệnh nhân.
Chung là cũng chăm sóc về sức khỏe thay cho người nhà.
Chứ bây giờ cũng bản thân của ông cũng không có ai ở đây chăm sóc.
Và tôi cũng có nhờ chỗ bác sĩ chăm sóc về mọi mặt.
Với tư cách là người công an nhân dân cách mệnh trong tâm tư.
Luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm là đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Nên tôi đã có đăng tải hình ảnh của ông virus này lên trên mạng xã hội.
Để mong được sớm tìm được người nhà.
Sau khi Thượng úy Phạm Việt Đức đăng hình ảnh của anh Idut lên Facebook.
Đã nhận được sự chia sẻ của cộng đồng mạng. Chỉ trong một thời gian.
Ngắn, người nhà của anh Idut đã nhận được thông tin.
Và kịp thời đến bệnh viện chăm sóc cho anh.
Trong lúc anh bị tai nạn giao thông.
Rồi có người dân đi ngang qua mang đến bệnh viện.
Rồi có một người công an đăng Facebook.
Rồi thấy hình của anh trai của mình.
Mấy bạn đã bình luận là thấy anh trai của mình đang nằm bệnh viện không có ai.
Nên thông báo cho gia đình, gia đình đến để chăm sóc cho anh trai của mình ạ.
Qua đây em xin.
Cảm ơn công an với cán bộ đã giúp đỡ chúng tôi qua những vực nguy hiểm.
Sự cảm thương, chia sẻ của người có hoàn cảnh khó khăn, hoạn nạn là một nghĩa cử cao đẹp.
Hy vọng sẽ có thêm nhiều trái tim nhân hậu đến với nhiều người.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam vừa ký quyết định thành lập Ban chỉ đạo.
Và kế hoạch phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân bằng đường hàng không.
Đảm bảo an toàn giao thông, trật tự xã hội trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân năm 2020.
Đáng chú ý.
Ý là trong kế hoạch này, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không.
Cần kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Và có các biện pháp chống đầu cơ buôn bán vé gây mất trật tự xã hội.
Về kế hoạch phục vụ Tết và nhu cầu.
Mùa lễ hội xuân 2020, Cục Hàng không Việt Nam giao nhiệm vụ cho các cảng vụ miền Bắc.
Miền Trung và miền Nam tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện các quy định.
Về an toàn an ninh hàng không và các dịch vụ tại cảng hàng không sân bay.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, cung cấp thông tin hướng dẫn người dân đi lại.
Bằng đường hàng không đúng lịch trình, hạn chế số lượng người đón tiễn tại các sân bay.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông tại sân bay và khu vực lân cận.
Đối với các hãng hàng không, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng xây dựng kế hoạch.
Tăng chuyến bay phục vụ trong các ngày cao điểm, bố trí giờ bay đêm để đáp ứng nhu cầu đi lại.
Của người dân trên cơ sở phù hợp với hạ tầng và bảo đảm an toàn bay.
Điều hành lịch bay, hạn chế tối đa việc chậm chuyến, hủy chuyến.
Ngoài ra chủ động bán vé trước cho hành khách bằng nhiều hình thức và ứng dụng công nghệ thông tin.
Kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Và có biện pháp chống đầu cơ buôn bán vé gây mất trật tự xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ.
Nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đang nhận được sự chú ý đặc biệt của người dân.
Trong khi đó có nội dung sẽ dừng toàn bộ hoạt động của xích lô xe ba bánh chở hàng.
Chở người trên địa bàn thành phố.
Xung quanh nội dung này đang vấp phải rất nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Bởi lâu nay xích lô đã không còn quá nhiều và chủ yếu chỉ hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Như là một nét văn hóa đặc trưng khi đến với Hà Nội.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên thời sự.
Trong tâm thức của rất nhiều người Hà Nội, xích lô như một gam màu góp phần.
Làm đẹp bức tranh du lịch Hà Nội, mang đến sự thú vị cho du khách nước ngoài.
Về một loại hình phương tiện chỉ có thể nhìn thấy và sử dụng khi đến với Việt Nam.
Đối với những du khách dạo phố bằng xích lô, phương tiện này đủ chậm để ngắm nhìn.
Những khung cảnh xung quanh, chụp ảnh và để lại những ấn tượng đẹp trong lòng. Nếu mà nói về cấm phương.
Điện xích lô thì mình là cái người đầu tiên lên tiếng gọi là phản đối cái vấn đề đấy. Tại vì những cái này nó là những cái ký ức, những cái để nó gợi lại, tạo những cái gọi là Hà Nội.
Nó rất là cổ kính, nó đẹp trong con mắt của người ta khi người ta nghĩ về Hà Nội. Đó.
Chứ còn những cái phương tiện gọi chẳng hạn như ô tô hoặc là tàu các thứ.
Ty tôi đến nước nào tôi chả có.
Gắn liền với xích lô, từ lâu cũng là nghề mưu sinh của không ít người.
Trước thông tin thành phố có ý định loại bỏ xích lô và sẽ tạo công ăn việc làm khác.
cho những người lao động này
Nhiều người tỏ ra vô cùng lo lắng.
các chuyên gia về văn hóa giao thông cho rằng hiện hà nội chỉ có bốn doanh nghiệp với ba trăm linh đầu xe
Hầu như là không có những người không ăn.

Bây giờ mà cấm xích lô ấy thì là hầu như là không có công ăn việc làm.
Các chuyên gia về văn hóa giao thông cho rằng hiện Hà Nội chỉ có 4 doanh nghiệp với 300 đầu xe.
Và chủ yếu chỉ hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Việc cấm 300 xe này không mang lại nhiều hiệu quả.
Trong việc giảm ùn tắc và tai nạn như mục tiêu đề án. Chúng ta nên nghiên cứu một cái kỹ lưỡng và theo cá nhân tôi thì cái hoạt động của các cái xích lô phục vụ du.

Thông bởi vì nó chỉ hoạt động ở xung quanh Hồ Gươm và ở các cái khu phố cổ thôi thì nó không có ảnh hưởng. Không thể phủ.
Nhận thành phố đang trong quá trình phát triển hiện đại hóa.
Việc loại bỏ các phương tiện thô sơ cũ kỹ cũng góp phần tạo mỹ quan đô thị.
Thế nhưng cũng cần xem xét kỹ lưỡng vì xích lô là nét văn hóa độc đáo của Hà Nội xưa.
Tránh làm mất đi nét đẹp văn hóa du lịch vốn có của thủ đô nghìn năm văn hiến.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua thì vấn đề an toàn.
Giao thông tại các cổng trường học đã được nhắc đến rất nhiều.
Đặc biệt là hình ảnh các phụ huynh xếp hàng đón con trong sự trật tự an toàn.
Tại các tỉnh như Nam Định, Hà Tĩnh đã để lại ấn tượng rất lớn và có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Vâng, dường như sự lan tỏa ấy cũng đã đến với thủ đô Hà Nội.
Có thể nói tại Hà Nội thì việc tổ chức những cổng trường an toàn giao thông.
Phụ huynh xếp hàng đón con vẫn là một bài toán khó đối với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là tại địa bàn nội đô.
Trong thời gian vừa qua, với sự nỗ lực của chính quyền, nhà trường và các ban ngành đoàn thể.
Thì tại huyện Thường Tín, mô hình cổng trường an toàn giao thông đang được triển khai quyết liệt.
Bước đầu đã có những kết quả tích cực.
Trường tiểu học xã Liên Phương là một trong 30 điểm trường tại huyện Thường Tín.
Mới đưa vào triển khai mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Tất cả phụ huynh khi đưa đón con em đều phải tuân thủ theo đúng quy định.
Những vạch kẻ nơi đỗ xe đón con được thiết lập.
Và hầu hết phụ huynh học sinh đều tỏ ra rất vui mừng và ủng hộ chủ trương này.
Thường thường là tôi đón học sinh là quay đỗ ngay cổng trường.
Nhưng mà vì hôm nay an toàn giao thông, tôi có đỗ xa một tí.
Nhưng mà tôi rất vui là để cho an toàn giao thông cho mọi người và cho cả các cháu.
Tôi tức là riêng bản thân tôi và tôi cũng động viên mọi người như lên duy trì cái nề nếp này.
Tức là được mãi mãi thì càng tốt.
Trước khi triển khai mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Khu vực này có tình trạng lộn xộn xe đưa đón học sinh.
Phần vì ý thức của một bộ phận người dân chưa cao.
Phần vì chưa được tuyên truyền, chưa có hình mẫu để làm theo.
Để thay đổi tư duy của các bậc phụ huynh.
Đoàn thanh niên huyện Thường Tín đã phối hợp với các nhà trường.
Lực lượng công an huyện triển khai kẻ vạch phân làn.
Điểm dừng đỗ theo quy định và tổ chức tuyên truyền cho mọi người.
Để ai cũng tạo thói quen tự giác chấp hành chủ trương này.
Công an huyện Thường Tín phối hợp cùng huyện đoàn Thường Tín.
Tổ chức các buổi tuyên truyền tại các trường học.
Để nâng cao ý thức cho các phụ huynh và học sinh cũng giáo viên.
Trong việc đưa đón các em học sinh.
Từ các buổi này thì đã với mục đích là muốn xây dựng gọi là các cổng trường thân thiện.
Qua triển khai thì các phụ huynh đã chấp hành tốt các luật lệ an toàn giao thông.
Trong việc đưa đón các cháu.
Cái tác dụng lớn nhất là từ đó sẽ xây dựng được ý thức chấp hành.
Luật lệ an toàn giao thông cho các cháu ngay từ khi còn là học sinh.
Từ đó chúng ta sẽ xây dựng cái nề nếp cho các cháu khi tham gia giao thông.
Sẽ chấp hành tốt luật lệ an toàn giao thông.
Chúng tôi cũng ngay xác định ngay từ đầu là cái việc mà sự phối kết hợp.
Giữa công an xã và đoàn thanh niên thì nó chỉ là mang tính chất nhất thời.
Còn để đảm bảo duy trì cái lề nếp an toàn giao thông thông thoáng ở cổng trường.
Thì cái lực lượng.
Cán bộ công chức viên chức và giáo viên nhà trường.
Là chịu trách nhiệm chính.
Và để duy trì được thì chúng tôi phải tuyên truyền.
Tới toàn thể học sinh và phụ huynh học sinh.
Để làm sao nắm bắt được cái sự an toàn cần thiết.
Và tạo sự thông thoáng ngay cổng trường.
Đó là điều quan trọng nhất.
Và khi phụ huynh hiểu, phụ huynh chung tay cùng chúng tôi.
Thì chúng tôi tin rằng cái điều đó sẽ làm được.
Tổ chức rồi thì làm thế nào để duy trì hiệu quả mô hình này?
Là câu hỏi luôn được các ban ngành chức năng của huyện Thường Tín đặt ra.
Hiện nay, huyện Thường Tín đã tổ chức được mô hình.
Cổng trường an toàn giao thông tại 30 trên 60 điểm trường.
Trong thời gian tới, để duy trì hiệu quả mô hình này.
Và đồng thời tiếp tục nhân rộng ra toàn huyện.
Đang đòi hỏi sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn của chính quyền.
Và các ban ngành đoàn thể huyện Thường Tín.
Sau khi mà chúng tôi đã thực hiện trên địa bàn toàn huyện.
Thì chúng tôi cũng sẽ đảm bảo cái việc mà duy trì.
Cũng như là phát huy tốt về cái mô hình.
Cổng trường an toàn giao thông.
Năm nay và những năm tiếp theo.
Cái quan trọng hơn nữa đó là cái việc mà tự xây dựng được.
Cái ý thức, cái chấp hành giao thông.
Cũng như ý thức của nhân dân.
Trong cái việc mà đưa đón học sinh.
Cũng như là đưa đón con em trên địa bàn toàn huyện.
Trước khi mà làm cái điểm dừng đỗ xe đây.
Thì tôi cảm thấy là ra vào của các cháu hơi lộn xộn.
Từ khi mà đoàn thanh niên đã quy định.
Những cái nơi đỗ xe như thế này.
Chúng tôi rất hoan nghênh.
Cái việc làm của ban giám hiệu trường tiểu học Liên Phương.
Và của đoàn thanh niên.
Hiệu quả của mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Được thấy rõ khi nguy cơ ủn tắc.
Các vụ va chạm hay tai nạn giao thông.
Được hạn chế tối đa.
Chính vì vậy, các bậc phụ huynh.
Đã rất đồng tình hưởng ứng.
Và kêu gọi nhau chấp hành.
Riêng đối với các em nhỏ.
Hình ảnh đẹp mỗi ngày như thế này.
Cũng góp phần hình thành ý thức tôn trọng luật giao thông.
Từ đó duy trì văn hóa giao thông.
Rõ ràng những cổng trường an toàn giao thông.
Đã và đang lan tỏa đến nhiều địa phương.
Và thông điệp mà chúng tôi muốn gửi gắm.
Đó là những cổng trường như thế này.
Sẽ tiếp tục được lan tỏa.
và nhân rộng trên địa bàn cả nước.
Thưa quý vị, những năm vừa qua.
Các tổ chức phản động chống phá nhà nước.
Hoạt động rất mạnh mẽ.
Và đối tượng mà chúng hướng tới.
Đó chính là giới trẻ, là các em học sinh, sinh viên.
Đây là những thành phần trẻ, nhiệt huyết.
Nhưng rất dễ bị kích động do chưa có nhiều kinh nghiệm sống.
Và trước thực trạng đó.
Lực lượng công an các đơn vị đã chủ động phối hợp.
Với nhà trường để tích cực đẩy mạnh tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật cho học sinh sinh viên.
Từ đó giúp cho các em điều chỉnh được hành vi.
Cách ứng xử với bạn bè.
Thầy cô, gia đình và xã hội.
Bị xử phạt về hành vi tung tin đồn thất thiệt.
Hay bị triệu tập vì chót bắt trước xu hướng.
Ăn xin mặt đen, ham câu like, câu view.
Những bạn trẻ này vì thiếu hiểu biết.
Đã vô tình vi phạm pháp luật.
Do em nghe được mọi người kể.
Nên em đã đăng tải lên trang Facebook của mình.
Với mục đích là để cảnh giác.
Chứ không hề có ý xấu.
Nhưng mà sau khi cơ quan làm việc.
Với cơ quan công an.
Thì em đã nhận ra được.
Là hành vi của mình là chưa đúng.
Tại vì thông tin đó là chưa.
Chưa được kiểm chứng là đúng.
Em đã nhận ra được lỗi của mình.
Và em xin lỗi tất cả mọi người.
Vì đã làm mọi người hoang mang.
Thông tin mà mình đăng lên.
Những buổi tuyên truyền ngoại khóa.
Về luật an ninh mạng.
Đã được lực lượng công an.
Triển khai rộng rãi tại nhiều trường học.
Những ví dụ cụ thể.
Những câu hỏi liên quan đến luật an ninh mạng.
Được đề cập một cách sinh động, đa chiều.
Qua mỗi tiết ngoại khóa.
Các thầy cô giáo, học sinh.
Đã có thể tự nhận diện, phòng ngừa.
Đấu tranh với những hành vi lợi dụng không gian mạng.
Để hoạt động vi phạm pháp luật.
Đối với em là một sinh viên.
Thì trước hết là.
Mình cần phải là xây dựng một cái ý thức.
Về văn hóa sử dụng mạng xã hội trước.
Đối với chính bản thân mình.
Đó là cần phải sàng lọc kỹ.
Tất cả các thông tin.
Ở trên tất cả các trang mạng xã hội.
Và cần cẩn thận.
Ngay từ những cái nút like, tim.
Hoặc là chia sẻ các cái bài viết.
Và thứ hai là.
Khi mà mình đã biết.
Và mình đã hiểu rồi.
Thì cần nên là chia sẻ những cái thông tin.
Mà mình tìm hiểu được cho các bạn bè.
Hoặc là người thân trong gia đình biết.
Để tránh những cái ý đồ xấu.
Của những cái phần tử xấu ạ.
Hiện nay, các thế lực thù địch.
Vẫn luôn tuyên truyền luật an ninh mạng ra đời.
Là nhằm hạn chế quyền tiếp cận thông tin của người dân.
Thế nhưng qua buổi tuyên truyền.
Các bạn học sinh đã có thể hiểu.
luật an ninh mạng hai nghìn mười tám
Ra đời là nhằm bảo vệ lợi ích.
Cho xã hội, làm thay đổi nhận thức.
Hành vi lối sống của con người.
theo hướng tích cực, lành mạnh.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã chỉ đạo.
Bộ môn pháp luật và nghiệp vụ công an.
Xây dựng kế hoạch phối hợp.
Với công an quận Bắc Từ Liêm.
Tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Đối với các trường đại học.
Trung học phổ thông.
Và các trường học cơ sở trên địa bàn quận.
Thông qua đó giúp cho.
Đội ngũ cán bộ giảng viên và sinh viên.
Nắm vững được những cái nội dung.
Của luật an ninh mạng.
Và tuân thủ.
Những quy định của pháp luật.
Trong quá trình mà sử dụng không gian mạng.
Trong công tác.
Trong học tập, trong nghiên cứu.
Tuy còn hạn chế về thời gian.
Nhưng qua mỗi buổi tuyên truyền.
Chúng ta đều có thể cảm nhận về sự thay đổi.
Nhận thức pháp luật của từng học sinh, sinh viên.
Đó chính là cơ sở.
Để các em có thể giúp lực lượng công an.
Nhận diện, phòng ngừa, ngăn chặn.
Xử lý kịp thời những nguy cơ.
Xâm phạm an ninh mạng, góp phần.
Bảo vệ an ninh quốc gia và đảm bảo.
Trật tự an toàn xã hội.